Cao nguyên đá Đồng Văn Hà Giang được đánh giá là một điểm du lịch hấp dẫn, thu hút du khách trong và ngoài nước bởi vẻ đẹp hoang sơ và mang tới những trải nghiệm.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn cầu đầu tiên ở Việt Nam và thứ hai của Đông Nam Á. Liên quan đến việc phát triển khu du lịch tiềm năng này, những ngày qua, thông tin về việc Hà Giang lên phương án thu phí tham quan công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn đã và đang thu hút nhiều ý kiến trái chiều từ phía dư luận cũng như trên.
Cộng đồng mạng. Để thu hút phát triển du lịch thì rõ ràng không chỉ dựa vào những ưu đãi thiên nhiên ban tặng mà về lâu dài cần phải có chiến lược về đầu tư xây dựng hay là nâng cấp cải tạo phù hợp. Do đó, nhiều ý kiến cho rằng dù bằng các cơ chế chính sách nào đi chăng nữa thì điều quan trọng vẫn là chất lượng dịch vụ du lịch cần phải có sự tương xứng. Dự kiến, việc thu phí khách tham quan công viên địa chất cao nguyên đá Đồng Văn sẽ thông qua lượt lưu trú. Cụ thể, 3 phương án thu phí với mức 20, 30, 40 nghìn đồng một người một đêm đối với người lớn và 10, 15, 20 nghìn đồng một người một đêm đối với trẻ em.
Nếu được thông qua, đến khoảng đầu năm 2024, việc thu phí này sẽ được thực hiện.
Trên cộng đồng mạng, một số ý kiến đã bày tỏ quan điểm việc ủng hộ thu phí này.
Thu phí ở cao nguyên đá Đồng Văn là hợp lý vì tôi từng đến đây thấy hiện tượng đá lăn xuống đường liên tục nên cần được duy tu, bảo trì thường xuyên mới đảm bảo an toàn.
Tôi đồng ý với đề án của Hà Giang là nên thu phí du lịch.
Nó sẽ là nguồn thu để Hà Giang tiếp tục bảo tồn và phát triển, chứ dân ta cứ thích miễn phí thì lấy đâu ra nguồn lực để phát triển đây.
Nhiều người quen dùng free rồi nên cứ nói đến thu phí là kêu.
Thử sang Mỹ, châu Âu, chỗ nào đẹp.
Công trình mang tính biểu tượng là thu hết.
Đại diện Ban Quản lý Công viên Địa chất Cao Nguyên đá Đồng Văn cho biết, hiện nguồn lực đầu tư để bảo tồn, xây dựng và phát triển công viên địa chất được sử dụng hoàn toàn từ ngân sách địa phương.
Do vậy, việc đề xuất thu phí vào các điểm tham quan du lịch sẽ góp phần quan trọng vào công tác bảo tồn, phát triển các khu di sản văn hóa gắn với phát triển du lịch.
Bởi theo ước tính, năm 2024, lượng khách tham quan tại đây có thể thu vé là khoảng 1,1.
Nếu tiến hành thu phí tham quan sẽ được hơn 70 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh những quan điểm đồng thuận thì nhiều ý kiến cư dân mạng đã thẳng thắn chia sẻ, phản đối việc thu phí này, đồng thời cũng bày tỏ sự lo ngại việc thu phí sẽ khiến lượng khách sụt giảm, bởi trước nay du khách chỉ tốn chi phí ăn ở là chính.
Riêng ngắm cảnh thì không nên thu phí.
Cái gì con người tạo ra nếu có sự đồng ý của chủ sở hữu thì mới có thể thu phí.
Hà Giang chủ yếu là nơi để người ta đi ngắm cảnh, người ta tiêu thụ cái thiên nhiên hoang sơ, hùng vĩ, còn chất lượng du lịch nằm ngoài cái thiên nhiên kia.
Chúng ta đang làm ngược, thay vì thu những đồng lẻ, hãy miễn phí cho khách du lịch. Thay vào đấy, cần kích thích nhà đầu tư, tạo điểm đến, nâng cao dịch vụ lưu trú, ăn uống.
Những gì thuộc về tự nhiên, thuộc về lịch sử thì không nên nghĩ đến việc thu phí.
Còn nếu nói thu phí để nâng cao nhận thức với du khách thì.
Sao không phạt thật nặng những người ý thức kém? Như vậy vừa có kinh phí duy tu lại vừa giúp nâng cao nhận thức với khách du lịch.
Liên quan đến vấn đề này, nhiều ý kiến chuyên gia cũng đã có những chia sẻ khác nhau.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, việc thu phí tham quan là điều dễ hiểu nhằm bảo tồn, phát triển tài nguyên du lịch và nhiều nước trên thế giới đã triển khai thực hiện.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, việc thu phí trong tương lai có thể cân nhắc tính đến, nhưng thời điểm này là chưa hợp lý.
Bởi việc đầu tư nâng cao hạ tầng, chất lượng dịch vụ du lịch là cấp thiết hơn để tương xứng với phí thu từ du khách.
Trước những quan điểm còn bày tỏ sự băn khoăn thì chia sẻ trên mạng xã hội, một số ý kiến cho rằng nếu tiến hành thu phí thì các nhà lãnh đạo, quản lý du lịch tại Hà Giang cần phải làm song song bài toán về cải thiện chất lượng dịch vụ, không gian môi trường.
Đặc biệt là khi áp dụng tại Hà Giang, nơi còn gặp nhiều khó khăn về cơ sở vật chất, giao thông, dịch vụ du lịch.
Thu phí để bảo tồn di sản thì được, nhưng phải đi kèm với dịch vụ chất lượng vệ sinh sạch sẽ, có như thế mới hài lòng khách du lịch, chứ đừng làm cái kiểu thu phí cho lắm vào rồi chất lượng dịch vụ vệ sinh thì quá tệ.
Tôi với vai trò của người du lịch, tôi đồng ý với việc thu phí, nhưng hãy nghiên cứu thu phí một cách khoa học. Tôi đóng phí thì tôi phải được hưởng lợi từ đồng tiền tôi bỏ ra. Hãy tính toán kỹ càng để việc thu phí có hiệu quả cho cả hai, bên thu và bên nộp phí.
Thu phí để tái đầu tư và bảo tồn di sản thế giới. Quan trọng vấn đề thu phí cần minh bạch, công khai chi tiêu rõ ràng, mang lại dịch vụ công cộng tiện ích cho người trả phí. Đi du lịch lặn lội xa xôi từ đồng bằng lên cao nguyên chiêm ngưỡng cảnh đẹp, độc đáo thì không ai tiếc tiền mua vé tham quan đâu.
Câu chuyện thu phí tham quan tại các điểm du lịch đã từng gây ra nhiều tranh cãi. Mới đây nhất, việc thu phí vé khách tham quan vào phố cổ Hội An.
Rõ ràng, bên cạnh việc huy động.
Các nguồn lực xã hội hóa thì việc sử dụng các nguồn thu từ du khách là việc cần thiết để tái tạo lại môi trường du lịch phát triển lành mạnh, bền vững.
Thu phí tham quan cao nguyên đá Đồng Văn cần tương xứng với chất lượng dịch vụ. Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage.